Thời tiết nắng nóng gay gắt những ngày này là nguyên nhân xảy ra nhiều vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Lúc 12 h 30 phút trưa nay, một đám cháy rừng đã xảy ra tại khu vực thuộc tổ 61.
Phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Khu vực cháy xảy ra ở vị trí đồi cao, có thực bì dày và gió lớn.
Khiến cho ngọn lửa lan nhanh, gây khó khăn cho công tác dập lửa.
Sau khi phát hiện đám cháy, chính quyền địa phương đã huy động nhiều lực lượng.
Như là đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn, công an quận, dân quân, quân đội tham gia cùng dập lửa.
Lực lượng chức năng đã phải chia thành nhiều nhóm phát đường dây cản lửa.
Dùng máy thổi để làm sạch thực bì, ngăn lửa lan xuống nhà dân.
Sau 2 giờ nỗ lực dập lửa, cơ bản đám cháy đã được dập tắt.
Diện tích rừng bị cháy đang được thống kê.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.